Với mong muốn nghe lại những vướng mắc mà các tập đoàn, tổng công ty tư nhân đã gặp phải trong thời gian qua về phát triển sản xuất kinh doanh.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Tổ tư vấn Kinh tế đã tọa đàm đối thoại chính sách với 14 tập đoàn kinh tế tư nhân, đại diện cho các tập đoàn, tổng công ty lớn trên cả nước.
Nghị quyết Trung ương 5 đã đặt ra kinh tế tư nhân là động lực của sự phát triển trong định hướng kinh tế thị trường, phát triển chủ nghĩa xã hội.
Thế nhưng vì sao kinh tế tư nhân vẫn chưa phát triển? Đây là câu hỏi mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra ngay khi khai mạc buổi tọa đàm.
Đồng thời yêu cầu các tập đoàn có ý kiến thẳng thắn nhằm tạo động lực cho kinh tế tư nhân phát triển.
nghị quyết trung ương năm đã đạt ra kinh tế tư nhân là động lực của sự phát triển trong định hướng kinh tế thị trường phát triển chủ nghĩa xã hội

Chúng ta thấy thực tế, hiện nay trong số gần 500.000 doanh nghiệp cả nước thì tỷ trọng doanh nghiệp tư nhân chiếm 96,7%. Doanh nghiệp tư nhân chiếm vị thế gần tuyệt đối về số lượng. Nhiều tập đoàn, tổng công ty của tư nhân rất thành công.
Nhưng mà cái điều mà người ta muốn nói ở đây là trong 496.000 doanh nghiệp đang hoạt động này đó, tư nhân chiếm phần lớn này á, doanh nghiệp lớn chỉ dưới 10.000. Doanh nghiệp lớn tức là doanh nghiệp nó có một cái quy mô vốn liếng nó tương đối khá, như là còn lại.
486.000 doanh nghiệp quy mô nhỏ hoặc siêu nhỏ. Thế làm sao mà không phải mười mấy người ngồi đây, không phải chỉ có dưới 10.000 doanh nghiệp có quy mô vừa, mà phải có nhiều anh, nhiều chị, nhiều tập đoàn tư nhân ở Việt Nam lớn mạnh như là quý vị cùng ngồi đây. Cái nút thắt ở đó là cái gì?
Thời gian qua, kinh tế xã hội.
Nước ta đạt được những thành tựu tích cực. Trong nỗ lực chung đó có sự đóng góp tích cực của các tập đoàn kinh tế nói riêng, cộng đồng doanh nghiệp nói chung. Tuy nhiên, nhìn về chặng đường xa phía trước, trước yêu cầu của nền kinh tế đất nước chúng ta còn nhiều việc phải làm.
Sau hội đàm, chính phủ sẽ tiếp thu các ý kiến của doanh nghiệp để tiếp tục tháo gỡ, tạo khung pháp lý, tạo môi trường kinh doanh tốt nhất để doanh nghiệp tư nhân Việt Nam phát triển đúng hướng. Thủ tướng cũng khẳng định việc đóng góp vào GDP của doanh nghiệp tư nhân là 43% và cần tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa.
Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ luôn lắng nghe ý kiến đóng góp của các tập đoàn kinh tế tư nhân.